Đã hơn 17 năm trôi qua kể từ ngày báo cáo nghiên cứu tiền khả thi được Thủ tướng Chính phủ thông qua vào ngày 21 tháng 2 năm 2003 đến nay.
Dự án Đại học Quốc gia Hà Nội tọa tại Hòa Lạc dường như vẫn dậm chân tại chỗ.
Đây là ngôi nhà của gia đình bà Phạm Thị Hường ở thôn 5 xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Ngôi nhà cấp 4 được xây dựng đã 26 năm, nay đã xuống cấp nghiêm trọng.
Nó dột, nó mục cái này chỉ sợ nó sập xuống thôi.
Chỉ lo nó sập.
Ở đây hay có giông gió giông lốc ấy, nó hay sập xuống.
Thì cũng gia cố lại, kè kè lại hay là lấy những cái cây cành tre, cành chiếc là gia cố lại cho nó chống lại cho nó đỡ thôi.
Xã Thạch Hòa hiện vẫn còn hàng trăm hộ dân phải sinh sống tạm bợ trong khu dự án Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nói là tạm bợ bởi vì hầu hết nhà cửa ở đây đều đã xuống cấp, dột nát.
Đường xá không được đầu tư.
Cây cối không được trồng mới.
Còn đây là một trong số các khu tái định cư để di rời các hộ dân trong vùng dự án.
Cỏ dại mọc um tùm, không điện, không đường vào, cũng không nước.
Trong khi đó, theo kế hoạch được phê duyệt, các dự án tái định cư sẽ cơ bản hoàn thành ở giai đoạn 1.
Tức là từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Công trình làm xong nhưng mà cái phần chưa công trình mới làm xong thì công trình cũ nó đã xuống cấp và hỏng rồi.
Cho nên tôi cũng đề nghị là để cho tính đồng bộ.
Và bảo đảm cho người dân ra được.
Anh biết là cắm rất nhiều các cái hộ dân được nhận đất ở đây để làm nhà.
Nhưng chưa có một gia đình nào đến đây bởi vì cái điều kiện bảo đảm chưa có.
Thiếu vốn được xem là khó khăn nhất của dự án.
Dự án thì là 25.000 tỷ lấy số tròn.
Nhưng đến nay thì mới được cấp, dự án mới được cấp là 1.980 tỷ lấy số tròn.
Và vừa rồi năm.
2020 thì chính phủ đã ưu tiên được đầu tư bổ sung từ nguồn dự phòng quốc gia thêm 500 tỷ nữa.
Chúng tôi cũng đang tiến hành nỗ lực để triển khai các cái khối lượng tiếp theo.
Theo kế hoạch, dự án Đại học Quốc gia Hà Nội tại Hòa Lạc hoàn thành sẽ là một khu đô thị đại học lớn nhất Việt Nam.
Mục tiêu đến năm 2015 sẽ đưa một số đơn vị trực thuộc lên cơ sở Hòa Lạc.
Năm 2025 sẽ chuyển toàn bộ Đại học Quốc gia Hà Nội cùng các cơ sở trực thuộc lên.
Thế nhưng, với tiến độ hiện nay thì chưa biết bao giờ dự án Đại học Quốc gia Hà Nội tại Hòa Lạc mới được hoàn thành.